Lâu nay, nhiều người vẫn thường nghĩ việc kiểm tra nồng độ cồn thường thực hiện đối với người điều khiển phương tiện ô tô, xe gắn máy.
Tuy nhiên, thực tế, việc kiểm tra nồng độ cồn đối với lái tàu hỏa, phụ lái, trưởng tàu, nhân viên gác đường ngang.
Và các bộ phận khác chịu trách nhiệm an toàn đường sắt cũng được Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thực hiện thường xuyên.
Nhất là vào các dịp cao điểm nghỉ lễ Tết.
Đây là một buổi kiểm tra nồng độ cồn do tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thực hiện tại ga Hà Nội.
Tại đây, các nhân viên đường sắt từ lái tàu, phụ tàu, trưởng tàu đến các vị trí chịu trách nhiệm an toàn trong việc chạy tàu đều được kiểm tra.
Tại chuyến tàu xuất phát đi thành phố Hồ Chí Minh vào 19 h 30 tối 25 tháng 4, tổ công tác đã phát hiện một trường hợp nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Qua quá trình kiểm tra thì phát hiện đấy là một trường hợp có sử dụng.
Rượu bia trong quá trình khi lên ban là đo là 0,02 ml trên 1 lít khí thở. Thì mà anh em chúng tôi là tiến hành lập biên bản.

đây là một bài học về công tác trong công tác phục vụ hành khách
Cũng như là khi lên ban làm việc để đảm bảo an toàn.
Thì qua cái sự việc này thì rất tiếc là có một trường hợp thế thì tôi sẽ cố gắng là quản lý anh em, giáo dục anh em tốt hơn.
Và sẽ coi như là nhắc nhở anh em.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ và tuyệt đối không được sử dụng rượu bia khi lên ban làm việc.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an, trong năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Cả nước xảy ra 345 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm chết và bị thương 385 người.
Trong số đó, có đến 174 vụ tai nạn nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã xử lý 7 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đối với cán bộ lái tàu, trưởng tàu và các vị trí phục vụ an toàn chạy tàu.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài, dự kiến nhu cầu đi lại sẽ rất lớn.
Nên cùng với nhiều giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước sẽ tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp.
Người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn, ma túy trong khi lưu thông trên đường.